Vâng thưa quý vị, một thông tin đáng chú ý khác là đối với các phương tiện kinh doanh vận tải, đó là từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 tới.
Thì những xe kinh doanh vận tải đến 9 chỗ ngồi như là xe taxi, xe công nghệ sẽ được đăng thời gian kiểm định đối với chu kỳ tiếp theo.
Theo đó, hai điểm mới đáng chú ý nhất đó là quy định về mẫu tem kiểm định mới để phân biệt giữa ô tô có kinh doanh vận tải và ô tô không kinh doanh vận tải.
Và điều chỉnh chu kỳ đăng kiểm theo hướng tăng thời gian đối với xe kinh doanh vận tải đến 9 chỗ ngồi.
Cụ thể với xe chở người đến 9 chỗ ngồi có kinh doanh vận tải, thời hạn đăng kiểm mới lên 24 tháng đối với chu kỳ đầu và 12 tháng đối với chu kỳ tiếp theo.
Quy định hiện hành tại thông tư 70 lần lượt là 18 và 6 tháng. Đây được coi là một trong những nhóm giải pháp để hỗ trợ các phương tiện kinh doanh vận tải trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.